Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng đã tiếp xúc cử tri để báo cáo kết quả kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Và phương hướng nhiệm vụ hoạt động của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng nhiệm kỳ 2021.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thành phố Hải Phòng đã nghe trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng báo cáo kết quả kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa 14.
Sau 8 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc đã thành công tốt đẹp.
Đây là kỳ họp đầu tiên của nhiệm kỳ mới, có ý nghĩa quyết định đến giai đoạn phát triển sắp tới của đất nước.
Công tác nhân sự tại kỳ họp được thực hiện đúng theo quy định của pháp luật, triển khai chặt chẽ, phát huy tinh thần trách nhiệm.
Dân chủ của đại biểu Quốc hội, bảo đảm sự lãnh đạo toàn diện của Đảng.
Cử tri Hải Phòng đánh giá cao kết quả cuộc họp đầu tiên Quốc hội khóa 14, đồng thời bày tỏ tin tưởng vào quyết tâm của các đồng chí lãnh đạo khóa mới.
Quan tâm đến hành động của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và đoàn đại biểu Quốc hội để có những ý kiến đóng góp nhằm đưa ra những quyết sách đúng đắn trong chỉ đạo điều hành phát triển kinh tế xã hội.
Về chính phủ kiến tạo, cử tri mong muốn Thủ tướng chỉ rõ mục tiêu sẽ hành động thế nào để giải quyết mọi việc mà không đi theo lối mòn.
Vấn đề xây dựng nông thôn mới cần có những quyết sách mạnh mẽ hơn để chương trình mục tiêu quốc gia đạt được kết quả tốt hơn.
Cử tri kiến nghị Thủ tướng và đoàn đại biểu Quốc hội cần quan tâm hơn nữa đến một số dự án giao thông lớn mang tính ngoại giao.
Mong muốn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ có chính sách phù hợp để đầu tư phát triển giáo dục và đào tạo tốt hơn.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã cảm ơn cử tri Hải Phòng.
Đã tin tưởng bầu làm đại biểu Quốc hội của thành phố Hải Phòng và hứa sẽ làm hết sức mình để đóng góp vào sự phát triển của đất nước nói chung, thành phố Hải Phòng nói riêng. Bằng tinh thần kiến tạo đó, chính phủ phải dũng cảm, đương đầu, dám làm, dám chịu trách nhiệm trong việc rà soát, đánh giá.

Đã dành nhiều thời gian giải đáp các kiến nghị, đồng thời chỉ ra những phương hướng, nhiệm vụ trong nhiệm kỳ hoạt động của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Khẳng định đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hải Phòng sẽ luôn lắng nghe và phản ánh kịp thời những kiến nghị của cử tri.
Nhằm đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội của Hải Phòng cũng như của cả nước.